Tại khu vực biển giáp danh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh, tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phát hiện tàu hàng mang số hiệu HD 2309 chở than có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Tàu HD 2309 gồm 3 thuyền viên do ông Phạm Xuân Đồng, 44 tuổi, trú tại xã Tân Việt, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương làm thuyền trưởng, đang chở khoảng 800 tấn than bùn.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của số than trên tàu.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã lập biên bản vi phạm, ra quyết định tạm giữ phương tiện và hàng hóa, dẫn giải tàu HD 2309 về khu vực Bến Gót, huyện Cát Hải, Hải Phòng để tiến hành các biện pháp điều tra, xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.